Gian dối của nhà thầu cũng như đơn vị thi công trong quá trình thực hiện dự án.
Chủ dự án sẽ có mức xử phạt khác nhau.
Tất cả những cái đơn vị thi công nào mà có cái hiện tượng.
Và vật tư vật liệu không đảm bảo hay là có cái gian dối.
Thì chúng tôi sẽ lập biên bản và sẽ báo cáo chủ tư.
Ủy ban nhân quận để xem xét cái mức độ của nhà thầu.
Xem xét ở mức là gì, là chấm dứt hợp đồng và đình chỉ thi công.
Và sẽ xem xét theo cái điều khoản trong các hợp đồng.
Trước thực trạng đá lát vỉa hè xuống cấp trên các tuyến phố.
Ông Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng.
Còn nhiều bất cập, quá trình thi công và quản lý kỹ thuật thiếu chặt chẽ.
Chưa kiểm soát tốt về kỹ thuật dẫn đến công trình xuống cấp nhanh.
Gây bức xúc trong nhân dân.
Ông Hoàng Trung Hải yêu cầu làm rõ trách nhiệm các cấp.
Không thể xem như không có gì.
Vâng thưa quý vị, bản thân thành phố Hà Nội thì đã tốn rất là nhiều tiền.
cho việc tu bổ và tạo ra các cấp
Sửa chữa vỉa hè. Từ trước đến nay thì chuyện vỉa hè năm nay lát.
Năm sau lại thay là rất lãng phí.
Và việc thành phố chấp nhận bỏ ra một khoản tiền lớn 500.000 đồng.
Trên một mét vuông cho việc lát vỉa hè bằng đá tự nhiên.
Là để giải quyết triệt để chuyện này.
Không để tái diễn tình trạng đào xới như những năm qua.
Vâng, và để làm được những hiệu quả thì bên cạnh việc giám sát thi công.
Đối với nhà thầu thì nhiều chuyên gia cũng cho rằng là nên xã hội hóa.
Trong công tác quản lý khi đi vào sử dụng.
Theo các chuyên gia.
Từ trước tới nay, Hà Nội đã thí điểm lát hàng chục loại vật liệu.
Và chưa vật liệu nào ổn định lâu dài.
Nên cứ thí điểm hết lần này đến lần khác.
Bên cạnh đó, việc đá lát vỉa hè vỡ hàng loạt như vậy.
Nguyên nhân một phần do thiếu kiểm tra giám sát nhà thầu của chủ đầu tư.
Chúng ta cần phải khảo sát rất kỹ.
Và đặc biệt là xem xét các cái chức năng của vỉa hè.
Ở từng khu vực, ở từng tuyến phố nó có khác nhau.
Có những vỉa hè là nối đi lại vào các cơ quan.
Có vỉa hè là nơi kinh doanh dịch vụ.
Nhưng có những vỉa hè chỉ là nơi tổ chức đi bộ không thôi.
Vậy thì ở đây phải có một cái giải pháp kỹ thuật thích hợp.
Hay nói cách khác tức là chính cái kết cấu.
Móng kết cấu nền của cái lát vỉa hè này rất quan trọng.
Cần phải xem xét thứ nhất là cái công tác khảo sát và công tác thiết kế.
Thứ hai là đến cái việc là lựa chọn những cái vật tư.
Vật liệu thích ứng cho cái vỉa hè.
Và thứ ba, chúng ta phải kiểm soát quá trình thực thi ngoài hiện trường.
Người công nhân có thi công đúng cái thiết kế được không? Trách nhiệm của cái ông thi công. Ông thi công.
Và đương nhiên chủ đầu tư đây phải có bộ phận để giám sát, giám sát.
Giám sát vật liệu đầu vào rồi thì giám sát cả quy trình thi công.
Sau đó tiếp tục cái thứ tư đó là xem là quá trình sử dụng.
Như ban đầu tôi nói, cái công năng của nó là đi bộ.
Thế bây giờ ông sử dụng cho ô tô thì có đúng công năng không?
Về cách thức quản lý, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Chủng cho rằng.
Trong nền kinh tế thị trường hiện nay.
Chúng ta cần chuyển sang.

Chính quyền là người kiểm soát.
Khi công trình có nhiều chủ thể thì rất khó quy trách nhiệm.
Vì vậy cần quy về một chủ thể để dễ dàng kiểm soát.
Mỗi một cái chính quyền địa phương ấy khác nhau.
Dẫn đến sự quản lý cái vỉa hè khác nhau.
Một, tạo ra một sự lộn xộn.
Và cũng chính từ đó tạo ra một sự vô chủ cho các vỉa hè.
Phường này làm được, phường kia tại sao không làm được?
Phường này cho thuê, tại sao phường tôi bên cạnh tôi không cho thuê?
Vì thế một cái cách thức quản lý hiện nay.
Tôi nghĩ nên hướng tới một cái sự quản lý thống nhất.
Và nếu như tìm định hướng được cái phương án xã hội hóa.
Thì tôi cho đó là phương án khả thi.
Và lúc đó nhà nước thực hiện cái chức năng kiểm soát.
Cái công tác quản lý của cái đơn vị ấy.
Và hoàn toàn có thể là xử phạt, kiện ra tòa.
Bởi nó là mấy pháp nhân cụ thể.
chịu phép nghiệp cam kết của quản lý toàn bộ hệ hạ
Thì có thể là một cái sự quản lý tốt hơn.
Bản tin tiếp tục với thông tin cập nhật về cơn bão Kai Tak gần Biển Đông.
vào hồi mười ba h ngày mười sáu tháng mười hai
Vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 12,2 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía đông miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp.

trong hai mươi bốn đến bốn mươi tám giờ tiếp theo bão di chuyển theo hướng tây tây nam
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 13 h ngày mai 17 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc.
một trăm hai mươi hai bốn đội kinh đông trên khu vực biển trung philippines
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 13 h ngày 18 tháng 12.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,0 độ Vĩ Bắc, 119,2 độ Kinh Đông trên khu vực phía bắc đảo Palawan, Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bão Kai Tak có diễn biến phức tạp, cần chú ý theo dõi trong các bản tin tiếp theo.
Liên quan tới hành vi chôn lấp chất thải nguy hại có nguồn gốc từ Formosa, Hà Tĩnh.
Ubnd tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định phạt hành chính số tiền trên 1 tỷ đồng đối với các doanh nghiệp có liên quan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định về việc xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Với tổng số tiền 560 triệu đồng vì đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính không phân định chất thải nguy hại để quản lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển giao chất thải nguy hại cho đơn vị không có giấy phép xử lý chất thải nguy hại.
Ubnd tỉnh Hà Tĩnh cũng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với công ty cổ phần tư vấn xây dựng quản lý môi trường đô thị Kỳ Anh.
Số tiền 450 triệu đồng vì đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính trong việc chôn lấp đổ chất thải rắn sinh hoạt.
Chất thải rắn công nghiệp thông thường trái quy định về bảo vệ môi trường.
Trước đó ngày 11 tháng 7 năm 2016, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều xe ô tô chở chất thải từ nhà máy Formosa.
Ở khu kinh tế Vũng Áng, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, đem chôn lấp tại phần đất thuộc trang trại của ông Lê Quang Hòa.
Giám đốc công ty môi trường đô thị Kỳ Anh.
Tại Bình Định, đến nay đã hơn 10 ngày, gần 3.800 hộ dân ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định thiếu nước sinh hoạt.
Do đường ống của nhà máy nước bị nước lũ cuốn trôi.
Sự cố xảy ra từ ngày 5 tháng 12 khi nước lũ từ thượng nguồn đổ về với cường độ mạnh.
Kéo theo nhiều cây cối đã gãy đổ.
Đường ống dẫn đến là nước trào qua đê Đá Vàng ở xã Phước Nghĩa, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Từ đó đến nay hơn 3.800 hộ dân đã bị mất nước hoàn toàn, không có nước máy để sinh hoạt.
Người dân phải dùng giếng khơi hoặc giếng đóng để sinh hoạt.
Dù biết nguồn nước này không đảm bảo an toàn vệ sinh trong việc ăn uống sinh hoạt.
Nhưng người dân không còn cách lựa chọn nào khác.
Hiện chính quyền địa phương và ngành chức năng đang khẩn trương khắc phục sự cố.
Để ổn định cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Và ít nhất thì phải 5 ngày nữa công tác khắc phục mới hoàn tất.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Các nước Ả Rập có thể đệ trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Một dự thảo nghị quyết phản đối việc công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Tân Tổng thống Zimbabwe kêu gọi đảng cầm quyền vực dậy nền kinh tế.
Vốn đang kiệt quệ của quốc gia miền Nam châu Phi này.
Xin được chuyển sang phần tin quốc.
Tế, ngày 15 tháng 12.
Hai trả lời phỏng vấn báo chí, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Washington hy vọng nhận thêm sự trợ giúp từ Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong nỗ lực thuyết phục Triều Tiên từ bỏ chương trình tên lửa và vũ khí hạt nhân.
Trước đó cùng ngày, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov.
Cho biết trong cuộc điện đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và người đồng cấp Mỹ Donald Trump, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí trao đổi thông tin.
Về vấn đề Triều Tiên cũng như hợp tác về các sáng kiến tiềm năng.
Để giải quyết cuộc khủng hoảng xung quanh quốc gia Đông Bắc Á này.
Trong khi đó, phát biểu tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc,
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson hôm qua cho biết nước này sẽ duy trì.
Các kênh trao đổi thông tin mở với Triều Tiên, trong khi Washington.
Vẫn tiếp tục gây sức ép để Bình Nhưỡng ngừng tiến hành thêm.
Các vụ thử tên lửa và hạt nhân.
Chúng tôi có rất nhiều lựa chọn để bảo vệ đất nước.
Nhưng chiến tranh không phải là điều chúng tôi muốn với Triều Tiên.
Mỹ có thể sử dụng tất cả các biện pháp cần thiết để tự vệ.
Nhằm chống lại sự xâm lược của Triều Tiên.
Song chúng tôi vẫn muốn duy trì biện pháp ngoại giao.
Tuy nhiên, Triều Tiên cần phải từ bỏ các chương trình vũ khí hạt nhân.
Trước khi quay trở lại bàn đàm phán.
Trong thời gian chờ đợi, chúng tôi sẽ duy trì các kênh trao đổi thông tin mở với Triều Tiên.
Ngoại trưởng.
Tillerson cũng kêu gọi Trung Quốc và Nga gia tăng áp lực với Triều Tiên.
Bằng cách tiến xa hơn việc thực thi các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc.
Các nhà ngoại giao có mặt tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở New York của Mỹ.
Ngày hôm qua, 15 tháng 12 cho biết, vào ngày 18 tháng 12 tới đây.
Các nước Ả Rập có thể đệ trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Một dự thảo nghị quyết phản đối việc công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Tài liệu này sẽ trở thành hành động đáp trả quyết định.
Mà chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra trước đó.
Một quan chức giải thích rằng mục đích của dự thảo nghị quyết này.
Vốn đã được gửi tới các thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhằm củng cố những nguyên tắc đã có trong việc giải quyết vấn đề Palestine Israel.
Theo đó, tình trạng của Jerusalem sẽ được xác định trong các cuộc đàm phán trực tiếp giữa hai bên.
Văn kiện trên khẳng định rằng bất kỳ quyết định, biện pháp hành động nào làm thay đổi.
Hoặc có nội dung làm thay đổi cấu trúc nhân khẩu học, tình trạng và đặc điểm của Jerusalem.
Đều không có giá trị pháp lý, là vô hiệu và phải bị hủy bỏ.
Một quan chức thuộc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cho biết cơ quan này sẽ tổ chức các cuộc tham vấn kín.
Trước khi dự thảo nghị quyết được đưa ra xem xét.
Chính phủ Cuba ngày hôm qua tái khẳng định quan điểm của nước này sẵn sàng tiếp tục bình thường hóa.
Các mối quan hệ với Mỹ, bất chấp những bước lùi của chính quyền Tổng thống Donald Trump trong quan hệ song phương.
Phát biểu tại hội thảo về mối quan hệ Cuba-Mỹ ở thủ đô La Habana.
Vụ trưởng các vấn đề về Mỹ thuộc Bộ Ngoại giao Cuba Josefina Vidal cho biết.
Chính phủ Cuba đã gửi tới Bộ Ngoại giao Mỹ 7 kế hoạch thực thi các thỏa thuận hợp tác.
Mà hai nước đã ký trong lĩnh vực thủy văn, trắc địa, địa chấn và khí tượng học.
Cũng như trong lĩnh vực y tế, cụ thể là tầm soát ung thư và thú y và bảo tồn các công viên quốc gia.
Ngoài ra, Cuba cũng đề xuất tăng cường hợp tác chống nạn buôn người, chống khủng bố, rửa tiền.
Bà Vindan nhấn mạnh La Habana vẫn đang chờ phản hồi của Washington.
Liên quan tới những vấn đề về lợi ích chung.
Tổng thống Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ngày hôm qua đã lên tiếng kêu gọi các thành viên.
Của đảng cầm quyền ZANU PF cần nỗ lực khôi phục nền kinh tế vốn đang kiệt quệ.
Của quốc gia miền Nam châu Phi này.
Lời kêu gọi trên của ông Mnangagwa được đưa ra tại Đại hội Đảng ZANU-PF.
Theo ông Mnangagwa, việc vực dậy nền kinh tế cũng sẽ giúp cho đảng ZANU PF.
Có cơ hội chiến thắng trong cuộc bầu cử dự kiến tổ chức vào.
Tới. Tại đại hội lần này, Đảng ZANU-PF đã chính thức khai trừ bà Grace Mugabe.
Vợ của cựu Tổng thống Robert Mugabe cùng các đồng minh của bà.
Đồng thời, quyết định đề cử ông Mnangagwa là đại diện của đảng.
Để ứng cử trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Ông Mnangagwa cho biết chỉ có thể chiến thắng trong cuộc bầu cử.
Nếu chính phủ mới đưa ra được những dấu hiệu cho thấy nền kinh tế đang phục hồi.
Và chứng tỏ được nội các mới có thể thúc đẩy nền kinh tế.
Kinh tế Zimbabwe gần như kiệt quệ.
Sau nhiệm kỳ của Tổng thống vừa từ chức Mugabe.
Ông Mnangagwa sẽ đảm đương phần còn lại trong nhiệm kỳ của ông Mugabe.
Cho đến khi diễn ra cuộc tổng tuyển cử theo kế hoạch được tổ chức vào tháng 9 năm 2020.
Bản tin quay trở lại với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 19.
Lần đầu tiên một hội thảo khoa học.
Phân tích đánh giá khá đầy đủ về vai trò của lực lượng công an nhân dân.
Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy này đã được long trọng tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày hôm nay.
Hội thảo do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì.
Tham dự hội thảo còn có sự hiện diện của gần 500 đại biểu là các đồng chí.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Thành ủy, Ban Tuyên giáo Thành ủy Tp Hcm.
Các nhân chứng lịch sử trực tiếp tham gia cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 19.
Từ Quảng Trị đến miền Tây Nam Bộ.
Hội thảo đã tiếp nhận gần 110 bài phân tích đánh giá, tham luận có giá trị chất lượng cao.
Về mặt nghiên cứu khoa học lịch sử.
Các bài phát biểu cụ thể tại hội thảo đã đề cập toàn diện vai trò lãnh đạo.
Chỉ đạo chiến lược của Bộ Chính trị, Trung ương Đảng, sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Trên tất cả các lĩnh vực công tác, vai trò và những đóng góp của lực lượng công an nhân dân và an ninh miền Nam trong tổng.
tiến công và nổi dậy xuân mậu thân một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Hội thảo đã khẳng định được giá trị ý nghĩa lịch sử và rút ra được những bài học kinh nghiệm.
Có giá trị về chỉ đạo, về phối hợp hiệp đồng chiến đấu giữa lực lượng công an nhân dân.
An ninh miền Nam với các lực lượng cách mạng khác, từ đó vận dụng phát huy hiệu quả.
Những kinh nghiệm đó trong công cuộc đổi mới và phát triển.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa hiện nay.
Sáng nay, Khoa An ninh Xã hội Học viện An ninh Nhân dân đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 35.
Năm ngày thành lập từ năm 1982 đến năm 2017 và đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Từ những ngày đầu chỉ có 9 giáo viên tham gia công tác giảng dạy.
Đến nay, khoa An ninh xã hội đã có 53 giáo viên, trong đó có 8 giáo sư, phó giáo sư.
ngoài việc đào tạo giảng dạy sinh viên cán bộ trong nước

Khoa còn tham gia đào tạo hàng chục khóa cao học, nghiên cứu sinh cho các nước bạn Lào, Campuchia.
Và nhân dịp này, khoa An ninh xã hội đã vinh dự đón nhận bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Hôm nay, Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức hội nghị tập huấn chuyên sâu Bộ luật hình sự năm 2015.
Bộ luật tố tụng hình sự năm 2015, Luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự năm 2015.
Luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước và luật trợ giúp pháp lý trong công an nhân dân.
Tham dự hội nghị có hơn 200 đại biểu là các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh và công an các địa phương.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đề cập tới sự cần thiết trong việc sửa đổi toàn diện Bộ luật Hình sự năm 1999.
Mục tiêu, yêu cầu, quan điểm xây dựng bộ luật mới, những nội dung cơ bản và những điểm mới của bộ luật hình sự.
Và các luật liên quan trong công an nhân dân.
Đây là những bộ luật hết sức quan trọng có liên quan trực tiếp tới công tác công an.
Đồng thời là cơ sở pháp lý quan trọng để lực lượng công an nói chung và cảnh sát điều tra nói riêng.
Thực hiện tốt các chức năng tham mưu cho Đảng, Nhà nước về công tác phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, trực tiếp tổ chức công tác điều tra xử lý tội phạm.
Góp phần quan trọng trong việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân.
Sau hội nghị, lãnh đạo các đơn vị sẽ quán triệt và tổ chức triển khai thực hiện đến cán bộ chiến sĩ.
Bằng các hình thức phù hợp để đảm bảo nắm vững các nội dung của Bộ luật Hình sự.
Và các luật có liên quan đến công an nhân dân nhằm thực hiện thống nhất trong toàn lực lượng.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu tham dự kỳ liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 37.
Đã đến tham quan dâng hương tưởng niệm tại khu di tích lịch sử Lam Kinh, Thanh Hóa.
Đây được coi là một hoạt động rất có ý nghĩa đối với kỳ liên hoan.
Cũng như đối với những người làm báo hình trên cả nước.
Tại khu di tích lịch sử Lam Kinh, đoàn đại biểu đã dâng hương tưởng niệm các vị vua.
Sau lễ dâng hương, đoàn đã được nghe hướng dẫn viên giới thiệu tham quan về giá trị lịch sử.
Văn hóa, kiến trúc nghệ thuật và cảnh quan trong khu di tích.
Đối với các đại biểu về tham dự sự kiện Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 37.
Đây là một hoạt động rất có ý nghĩa trong khuôn khổ của kỳ liên hoan.
Bởi qua chuyến tham quan này, mỗi nhà báo lại được biết thêm về cội nguồn.
Và những giá trị lịch sử văn hóa tại di tích lịch sử quốc gia mà cha ông đã để lại.
Từ đó mỗi người sẽ có thêm ý thức trách nhiệm, góp phần xây dựng, giữ gìn, bảo tồn.
Phát huy giá trị di sản văn hóa của đất nước Việt Nam.
Sau 4 ngày diễn ra sôi nổi, lễ bế mạc và trao giải Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 37.
Sẽ được tổ chức vào tối nay tại thành phố Sầm Sơn, Thanh Hóa.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, do nằm trọn trong khối không khí lạnh lục địa khô nên Bắc Bộ phổ biến không mưa.
Sự phát xạ về đêm khiến nhiệt độ thấp nhất có thể giảm xuống mức là 9 đến 12 độ.
Ở các tỉnh vùng núi, nhiệt độ giảm còn 6 đến 8 độ và vùng núi cao thì dưới 5 độ.
Tuy nhiên ban ngày trời có nắng nên nhiệt độ tăng nhanh lên mức là 16 đến 19 độ, cảm giác ấm áp phần nào.
Thì trong những ngày tới, tại khu vực vùng núi và vùng núi cao.
Có khả năng xảy ra băng giá và sương muối, nên bà con cần lưu ý phòng chống rét cho vật nuôi và cây trồng.
Tránh bị ảnh hưởng thiệt hại do thời tiết gây nên.
Với ảnh hưởng của gió đông bắc hoạt động mạnh kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Huế tiếp tục có mưa.
Có nơi lượng mưa vừa đến mưa to và rông, nên nhiệt độ sẽ giảm nhiều, trời rét trên toàn khu vực.
Trong đó, vùng núi từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh còn xảy ra rét đậm.
với nhiệt độ trung bình ngày là khoảng 15 độ.
Trong khi đó, từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, trời cũng chuyển lạnh hơn từ đêm ngày mai.
Còn trưa chiều mai, nhiệt độ giao động từ 23 đến 26 độ.
Các tỉnh còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận sẽ nhiều mây.
Có mưa rào về đêm và sáng tại Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Các nơi khác ít mưa nên nhiệt độ cũng có xu hướng giảm.
Trưa chiều mai giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ, về đêm tiết trời se lạnh.
Khối không khí lạnh lần này.
Dồn sâu xuống phía Nam, dự báo là trong đêm nay và ngày mai.
Nên nhiệt độ tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có xu hướng giảm.
Với cao nhất ngày chỉ từ 25 đến 28 độ tại Tây Nguyên.
Còn Nam Bộ nhiệt độ là từ 29 đến 32 độ.
Từ đêm ngày mai, trời rét hơn tại vùng cao nguyên.
Trong khi đó, các tỉnh miền Đông của Nam Bộ, bao gồm cả thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cảm giác sẽ se se lạnh trong khoảng thời gian này.
Quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 7, cấp 8, giật cấp 9, cấp 10, biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 27 độ.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy, nhiệt độ từ 26 đến 30 độ.
Còn về cơn bão Kai Tắc, hồi 13 giờ chiều nay.
Vị trí bão trên vùng biển phía đông của miền Trung Philippines.
Trong 1 đến 3 ngày tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng từ 10 đến 15 km trên khu vực miền Trung Philippines.
Với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bão Kai Tak còn có diễn biến phức tạp, cần chú ý theo dõi trong các bản tin tiếp theo.
Đến với thời tiết khu vực Hà Nội, ít mây, đêm không mưa, ngày nắng, trời rét đậm.
Đặc biệt là về đêm và sáng, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 11 đến 19 độ.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin thời sự an ninh ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại